Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 10, Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc đã thực hiện.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ lần thứ hai năm 2019.
Đây là chuyến kiểm tra liên hợp lần thứ 18, cũng là chuyến cuối cùng trong việc thực hiện giám sát.
Thực thi Hiệp định Hợp tác nghề cá Vịnh Bắc Bộ mà chính phủ hai nước đã ký kết.
Và có hiệu lực vào năm 2004.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá lần 2 năm 2019 trải dài trên phạm vi 11 điểm.
Trong vùng đánh cá chung tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng chức năng hai nước đã tổ chức hội đàm thống nhất.
Phương án, nội dung kế hoạch của chuyến kiểm tra liên hợp, thực hiện nghi thức chào xã giao trên biển.
Tiến hành kiểm tra giám sát tàu thuyền của ngư dân khai thác thủy sản.
Duy trì trật tự trong khu vực đánh bắt chung, tuyên truyền về quy chế hoạt động, ứng xử trên biển.
Luyện tập tình huống cứu hộ cứu nạn tàu cá của ngư dân gặp nạn trên vịnh Bắc Bộ.
Những hoạt động này thể hiện thiện chí của phía Việt Nam trong thực thi và giám sát việc thi hành.
Hiệp định, góp phần xây dựng Vịnh Bắc Bộ thành một vùng biển hòa bình, hợp tác và hữu nghị.
Tạo môi trường thuận lợi để hai nước phát triển kinh tế, đặc biệt là kinh tế biển.